Hơn 500 m hai nhà kho của một công ty sản xuất chế biến thực phẩm trong khu công nghiệp Hiệp Phước.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bị lửa thiêu rụi. Rất may vụ cháy không có thương vong về người.
Nhiều công nhân cho biết vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng.
Khi các công nhân đang làm việc thì nghe tiếng nổ lớn, họ hô hoáng dập lửa nhưng bất thành.
Đến 10 giờ cùng ngày, gió mạnh khiến đám cháy phức tạp hơn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều nhiều xe chuyên dụng.
Cùng đông đảo chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 13 giờ, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.